Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận cấp cứu và điều trị thành công cho một trẻ sơ sinh mới được 30 tuần tuổi tại An Giang bị nhiễm trùng huyết nặng dẫn đến hoại tử tay phải.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng khô da, cánh tay phải bị phù tím hoại tử lan rộng từ bàn tay lên gần khuỷu tay.
Các bác sĩ chẩn đoán bé bị viêm màng não mủ, nhiễm trùng huyết, động máu nội mạch lan tỏa, hoại tử vùng cẳng tay phải lộ xương, mất ngón 1-2 năm.
Viêm ruột hoại tử, bệnh màng trong, sinh non chỉ có 1,6 kg.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ quyết định đặt hệ thống chăm sóc vết thương dưới áp lực tâm, tưới rửa liên tục bằng muối sinh lý. Dựa vào yếu tố thứ nhất là đánh giá tình trạng của em bé và theo dõi rất sát. Thứ hai nữa là tình trạng về hình ảnh để đánh giá tình trạng mà tưới máu của cái tay đó. Và thứ ba nữa là tình trạng tại chỗ, nghĩa là chúng ta phải xem vết thương mỗi ngày để đánh giá. Và ba yếu tố đó để đưa quyết định là làm thế nào để vừa lên phương châm là phải bảo tồn.
Hiện tại, sức khỏe bé đã ổn định, tăng cân từ 1,6 kg lên 2,3 kg.
Vết thương vùng hoại tử đã lành, không rỉ dịch.
Phương pháp điều trị mới này lần đầu tiên áp dụng tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 và cũng là ca đầu tiên áp dụng tại Việt Nam.
Mở ra một hướng mới trong điều trị vết thương rộng và nghiêm trọng thường xảy ra ở trẻ nhỏ.